Trong phiên họp sáng nay, các đại biểu Quốc hội thảo luận về việc khắc phục tình trạng gian lận và trục lợi trong thực thi các hợp đồng bảo hiểm.
Sửa đổi để khắc phục tình trạng gian lận và trục lợi trong thực thi các hợp đồng bảo hiểm. Đây là ý kiến của một số đại biểu Quốc hội khi thảo luận tại tổ về luật kinh doanh bảo hiểm sửa đổi trong phiên.
Vì vậy, việc xây dựng phương án phòng dịch ở từng cơ sở và ý thức chấp hành của người dân và chủ cơ sở là điều kiện cần thiết để thành phố thích ứng an toàn, linh hoạt trong tình hình mới.
Trước dự báo áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão và đang hướng vào khu vực Nam Trung Bộ.
Thì ngày hôm nay 25 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã có công điện khẩn yêu cầu các ngành địa phương trong tỉnh.
Chủ động triển khai công tác ứng phó với diễn biến thời tiết và tình hình mưa lũ trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Chính quyền các địa phương ven biển tiếp tục kêu gọi tàu thuyền, kể cả các tàu du lịch còn hoạt động trên biển, khẩn trương trở vào bờ.
Hoặc tìm chỗ tránh trú bão an toàn, thông báo cho ngư dân, các hộ nuôi trồng thủy sản trên các lồng bè, các tàu du lịch.
Các phương tiện đi lại trên biển biết thời gian phải ngưng các hoạt động đánh bắt, vận chuyển, lưu thông trên biển kể từ 18 h ngày 25 tháng 10.
Cho đến khi kết thúc bão, ngưng hoạt động cáp treo Vinpearl qua vịnh biển Nha Trang kể từ 10 giờ ngày 26 tháng 10 cho đến khi tình hình thời tiết trở lại bình thường.
Bên cạnh đó, các địa phương phối hợp với các đơn vị quản lý các khu neo đậu, tránh trú tàu thuyền tổ chức hướng dẫn việc neo đậu.
Sắp xếp tàu thuyền tại các khu tránh trú, sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa yêu cầu các địa phương hoàn thành việc sơ tán dân tại các khu vực có nguy cơ sạt lở đất.
Khu vực nguy cơ lũ ống, lũ quét trước 10 giờ ngày 26 tháng 10.
Sở Giáo dục và Đào tạo Khánh Hòa đã lên phương án chuyển sang học trực tuyến cho học sinh trong 2 ngày 26 và 27 tháng 10.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh kinh tế.
Ngày 25 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Bắt đầu tổ chức khám nghiệm hiện trường vụ hiến đất mở đường, phân lô, tách thửa tại phường Lộc Phát và xã Đam Ri, thành phố Bảo Lộc.
Việc khám nghiệm hiện trường dự kiến kéo dài khoảng 10 ngày tại địa bàn xã Đam Ri và phường Lộc Phát.
Đây là giai đoạn đầu trong công tác điều tra liên quan đến sai phạm về quản lý sử dụng đất trên địa bàn thành phố Bảo Lộc.
Công tác khám nghiệm hiện trường có sự tham gia của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Sở Xây dựng, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sở Giao thông Vận tải, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Lâm Đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Bảo Lộc cùng nhiều cá nhân liên quan.
Theo Công an tỉnh Lâm Đồng, cơ quan điều tra đang kiểm tra xác minh tin báo về tội phạm do thanh tra tỉnh Lâm Đồng chuyển đến.
Đối với một số dấu hiệu sai phạm trong việc hiến đất mở đường, phân lô tách thửa trên địa bàn thành phố Bảo Lộc.
Thanh tra tỉnh Lâm Đồng có kết luận thanh tra trách nhiệm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Bảo Lộc trong công tác quản lý sử dụng đất.
Và quản lý đầu tư xây dựng cơ bản trên địa bàn.
Kết luận thanh tra chỉ rõ về công tác quản lý đối với một số điểm mà người dân tự đầu tư hạ tầng, hiến đất nhằm mục đích phân lô tách thửa.
Có nhiều vi phạm tiềm ẩn nguy cơ hình thành các điểm dân cư mới không đúng quy định quy hoạch do hiện nay.
Diện tích đất này được phân lô giao bán dưới hình thức các dự án bất động sản ma chưa được cấp phép để lừa đảo người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối với Nông Thị Phượng.
Sinh năm 1978, trú tại tổ 8 phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng về hành vi lừa đảo, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng.
Nhận được đơn tố cáo của nhiều người dân về việc bị Nông Thị Phượng lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt số tiền lớn để chi tiêu cá nhân.
Theo đó, từ khoảng tháng 10 năm 2018 đến tháng 10 năm 2021, với thủ đoạn dùng lãi suất cao để thuyết phục người khác cho mình vay tiền.
Phượng đã lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt trên 50 tỷ đồng từ một số cá nhân trong và ngoài tỉnh Cao Bằng.
Phượng dùng tiền của người vay sau để trả cho người vay trước.
Khi số nợ lên cao, bị chủ nợ tố cáo, Phượng liên kết với một số đối tượng khác.
Để trả nợ bằng bất động sản nhưng thổi giá bất động sản lên cao, vừa xử lý được nợ, vừa thu được khoản tiền chênh lệch để chia nhau.
Công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xử lý một vụ vận chuyển 46 cây gỗ hương thuộc nhóm 1 quý hiếm.
Tại đoạn đường ngã ba Chư Lanh, xã Chư Lan, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Tổ công tác của công an huyện Ea Súp đã phát hiện ô tô tải biển kiểm soát.
17C 13255 do tài xế Phạm Hải Đông quê ở tỉnh Thái Bình đang vận chuyển lâm sản.
Tại thời điểm kiểm tra, trên xe tải có chuyển 46 cây gỗ hương và đông.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số lâm sản trên.
Quá trình làm việc, tài xế Đông khai nhận được Nguyễn Ngọc Hưởng ở huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Thuê vận chuyển số cây gỗ hương trên từ huyện Ea Súp về thành phố Hải Phòng để tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Ea Súp tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam đã chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Phát hiện một xe ô tô khách chở hơn 2 tấn quần áo các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại km 71 trên tuyến quốc lộ 21B thuộc địa phận xã Liêm Tuyền.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam. Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô.
Khách biển kiểm soát 20B 00258 285 do lái xe Vũ Đình Hải, trú tại huyện Phú Xuyên.
Thành phố Hà Nội điều khiển vi phạm luật giao thông nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra hành.
Chính. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở 30 bao quần áo với tổng trọng lượng hơn.
Tấn. Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ hợp pháp liên quan đến số hàng.
Vận chuyển. Bước đầu lái xe khai nhận chở thuê số quần áo trên từ Nam Định lên Thái Nguyên với giá là 3 triệu đồng.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm.
Ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.